Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu đoàn công tác của thành phố đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Dương.
Nhằm tìm hiểu, chia sẻ kinh nghiệm phát triển mô hình nhà ở xã hội dành cho người có thu nhập thấp tại Bình Dương.
Tỉnh Bình Dương hiện thu hút 85 dự án nhà ở xã hội với tổng diện tích 3,9 triệu m hai sàn nhà ở, trong đó có 43 dự án thuộc đề án nhà ở xã hội Becamex.
Với mỗi căn hộ diện tích sàn 30 m2, giá bán từ 100 đến 150 triệu đồng một căn. Mô hình nhà ở xã hội Becamex đã tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động đến Bình Dương an cư lạc nghiệp.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Đinh La Thăng đánh giá cao cách làm của tỉnh Bình Dương trong phát triển nhà ở xã hội và cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh là một đô thị đặc biệt với gần 13 triệu dân.
Thành phố cũng tập trung số lượng lớn người lao động, do đó nhu cầu về nhà ở xã hội của công nhân lao động tại thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Thành phố mong muốn doanh nghiệp cùng với chính quyền xây dựng nhà ở xã hội dành cho người thu nhập thấp và xem đây là một trong những chương trình đột phá trong giai đoạn tới.
Tiếp đó, đồng chí Đinh La Thăng và các thành viên trong đoàn đã trực tiếp đi tham quan khu nhà ở xã hội Becamex Hòa Lợi và khu nhà ở xã hội Becamex Định Hòa.
Dành cho người có thu nhập thấp tại thành phố Thủ Dầu Một, thăm hỏi người lao động và trồng cây lưu niệm tại đây.